Tình trạng thị trường giảm cầu và giá mía đường thị trường thấp dưới giá thành sản xuất đã diễn ra nhiều tháng liên tiếp.
Nguyên nhân là bởi tác động của dịch bệnh và dòng thác đường nhập khẩu.
Khiến cho các nhà máy đường trong nước cạn kiệt dòng vốn hoạt động.
Nhằm tìm giải pháp cho ngành mía đường trong tình hình mới, Thủ tướng Chính phủ đã ra chỉ thị số 28 ngày 14 tháng 7 năm 2000.
Về việc triển khai các giải pháp phát triển ngành mía đường Việt Nam.
Đây cũng là nội dung của buổi tọa đàm trực tuyến diễn ra vào sáng nay do Ban Điện tử Báo Nhân dân tổ chức tại Hà Nội.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Hiệp định ATIGA đã áp dụng hoàn toàn đối với ngành mía đường Việt Nam.
Việc thực thi ATIGA này đã làm cho doanh nghiệp mía đường Việt Nam gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện tại thị trường nội địa hoàn toàn bị chiếm giữ bởi đường nhập hợp pháp và đường nhập lậu giá thấp được nhập khẩu từ Thái Lan.
Đường nội địa hầu như không thể cạnh tranh được với các loại đường nhập này.
Do chi phí sản xuất cao vì năng suất mía thấp, công suất chạy máy thấp và chi phí nhân công cũng như các loại chi phí khác cao.
Vụ 2019-2020, ngành đường Việt Nam chỉ còn 157.000 hecta mía so với 300.000 hecta các vụ trước.
Và chỉ còn 28 nhà máy hoạt động trong tổng số 40 nhà máy, dự báo tiếp tục giảm trong thời gian tới.
Hiện nay cái tâm thế của các doanh nghiệp và các bà con nông dân trong cái hoàn cảnh là cái diện tích đã sụt giảm.
Như vậy thì đang thứ nhất là đang cố gắng giữ lại diện tích mía đang có và cũng trông chờ các cái biện pháp mà của nhà nước.
Mà đặc biệt các biện pháp trong chỉ 28 phát huy tác dụng để ngành đường có thể có tìm thấy được cái cơ hội để mà tiếp tục phát triển được.
Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, các biện pháp phòng vệ thương mại như tự vệ, chống bán phá giá và chống trợ cấp.
Là các biện pháp được WTO, các hiệp định FTA và pháp luật Việt Nam cho phép áp dụng trong một số trường hợp đặc biệt.
Nhằm bảo đảm môi trường cạnh tranh bình đẳng, khắc phục thiệt hại do hàng hóa nhập khẩu gây ra đối với sản xuất trong nước.
Và đối với nhập khẩu thì hiện nay Bộ Công Thương cũng đang nghiên cứu, xử lý và cân nhắc các cái biện pháp là phòng vệ thương mại.
Mà cụ thể là nghiên cứu và cùng với hiệp hội mía đường, các doanh nghiệp đang hướng dẫn các hiệp hội mía đường và doanh nghiệp.
Là chuẩn bị hồ sơ để mà điều tra phá giá, chống bán phá giá và chống trợ cấp đối với đường nhập khẩu.
Về phía người trồng mía hiện nay đang thiếu hụt trầm trọng lực lượng lao động.
Chủ yếu lao động trẻ là thanh niên chuyển dịch sang làm việc tại các khu công nghiệp đô thị.
Công thuê lao động thủ công tăng gấp 2 lần so với 5 năm trước đây.
Trong khi đó, khâu đưa cơ giới hóa vào sản xuất mía, khó khăn chủ yếu do đồng đất manh mún nhỏ lẻ. Trong cái nguyên nhân tụt giảm nó có ảnh hưởng đến vấn đề là ruộng đất thì manh manh mún, nhỏ lẻ, không dồn điền đổi thửa được, cho nên nó tác động đến việc năng suất không cao. Thế nên chúng tôi nghĩ rằng là nếu như giá mía mà nâng cao được trong cái điều kiện hiện nay thì người nông dân phải phấn đấu đảm bảo từ 80 tấn trở lên.
Các đại biểu cũng thống nhất rằng nạn nhập lậu vẫn hoành hành dù chính phủ đã vào cuộc rất quyết liệt.
Vậy nên cần có thêm chính sách chống hàng nhập lậu và gian lận thương mại.
Đồng thời nghiên cứu đề xuất bổ sung cây mía vào nhóm cây trồng thuộc đối tượng hỗ trợ bảo hiểm khi xảy ra thiên tai.
Gây ảnh hưởng đến người nông dân trồng mía theo Nghị định số 58/2018 NDCP ngày 18 tháng 4 năm 2018 của Chính phủ.
Về bảo hiểm nông nghiệp.